Ba đối tượng vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Phan Rang, Tháp Chàm, tỉnh Ninh Thuận khởi tố về hành vi cố ý gây thương tích.
Cụ thể, vào đêm ngày 24 tháng 4, Nguyễn Phương Nam cùng với 12 đối tượng khác phát hiện một nhóm thanh niên thường xuyên xảy ra mâu thuẫn với nhóm của Nam.
Nên 13 đối tượng này đã lấy nhiều hung khí chuẩn bị từ trước và đuổi đánh nhóm thanh niên kia. Hậu quả là một nạn nhân bị thương tật 34.
Cơ quan cảnh sát điều tra đã bắt tạm giam đối với 6 đối tượng và ra lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với các đối tượng còn lại.
Tổ chức và sử dụng trái phép chất ma túy, 10 thanh niên vừa bị công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai phát hiện.
Trước đó vào rạng sáng ngày 1 tháng 10, các lực lượng phối hợp kiểm tra hành chính căn nhà ở khu phố 2A, phường Trảng Giài do Nguyễn Anh Kiệt thuê.
Tại đây, lực lượng công an phát hiện có 10 thanh niên.
Đang tụ tập sử dụng trái phép chất ma túy, thu giữ loa, đèn nháy, bộ đĩa xứ và thẻ cà ma túy, một gói ma túy cùng với nhiều tăng vật khác.
Qua test nhanh, 10 trên 10 trường hợp dương tính với chất ma túy.
Hiện công an tp Biên Hòa tỉnh Đồng Nai đang tiếp tục củng cố hồ sơ để xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, tại buổi họp báo chính phủ thường kỳ tháng 8 diễn ra vào chiều qua.
Trung tướng Tô Ân Sô, Chánh văn phòng, người phát ngôn của Bộ Công an.
Đã cung cấp thông tin về một số vụ án thuộc diện theo dõi của Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Hiện cơ quan điều tra Bộ Công an đã khởi tố và áp dụng biện pháp ngăn chặn 28 bị can liên quan công ty Việt Á.
Bị can trong vụ án tại Cục lãnh sự Bộ Ngoại giao và 7 bị can trong vụ án Tân Hoàng Minh.
Trong quá trình tiến hành tố tụng, Bộ Công an rất chú trọng việc điều tra xác minh.
Làm rõ nguồn tài chính, nguồn tiền, tài sản của các đối tượng trong vòng ngắm.
Khi tiến hành khởi tố vụ án, khởi tố bị can thì số tài sản, các nguồn tiền này được phong tỏa kê biên.
Như trong vụ Tân Hoàng Minh, số tài sản được kê biên phong tỏa khoảng 4.000 tỷ đồng.
Vụ việc ở Bệnh viện Đa khoa Đồng Nai, tài sản thiệt hại 150 tỷ đồng.
Nhưng tài sản các đối tượng bị kê biên lên tới 1.150 tỷ đồng, tài sản nhà nước được bảo đảm.
Về các vụ án này, Bộ Công an đang quyết liệt tập trung lực lượng điều tra theo đúng tiến độ với phương châm thượng tôn pháp luật.
Không bỏ lọt tội phạm, không làm oan cho người vô tội, xử lý một vụ để cảnh tỉnh một vùng, lĩnh vực.
Làm không ngừng nghỉ, làm rõ đến đâu, xử lý đến đó.
Mới 17 tuổi nhưng đã thực hiện hành vi mua bán người, Công an thành phố Lạng Sơn, tỉnh Lạng Sơn vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và ra lệnh tạm giam đối với một đối tượng trú tại huyện Tri Lăng.
Đối tượng Mạnh khai nhận vào khoảng đầu tháng 8 vừa qua, thông qua mạng xã hội Facebook có làm quen với một người phụ nữ.
Khi biết cô gái này có nhu cầu tìm việc làm, đối tượng đã rủ xuống khu vực huyện Việt Yên, tỉnh Bắc Giang để làm việc.
Sau đó Mạnh liên lạc với một thanh niên ở khu vực quận Hà Đông, Hà Nội, thỏa thuận bán cô gái này với giá 8 triệu đồng.
Để làm nhân viên phục vụ quán karaoke.
Đến ngày 21 tháng 9, Công an tỉnh Lạng Sơn đã làm rõ và tiến hành bắt giữ đối tượng Mạnh về hành vi mua bán người.
Đồng thời đưa cháu gái về đoàn tụ với gia đình.
Do thiếu tiền trả nợ, một thanh niên ở Cà Mau đã đến công an báo tin giả mình bị cướp tài sản.
Với hành vi này, nam thanh niên đã bị công an phường 6 thành phố Cà Mau xử phạt hành chính.
Theo hồ sơ, một thanh niên đã đến công an trình báo vào sáng ngày 22 tháng 9.
Sau khi đi thu tiền của công ty và đang lưu thông trên tuyến đường thuộc phường 6.
thì người thanh niên này bị hai đối tượng lạ mặt cướp giật số tiền gần bảy triệu đồng và một số giấy tờ khác

Sau khi xác minh điều tra, công an xác định không có vụ cướp giật nào xảy ra tại địa điểm và thời gian trên.
Từ những chứng cứ và các biện pháp nghiệp vụ qua làm việc tại cơ quan công an.
Thanh niên trên đã thừa nhận việc báo tin giả.
Cơ quan chức năng đã ra quyết định xử phạt hành chính thanh niên trên.
Về hành vi báo thông tin giả không đúng sự thật đến cơ quan tổ chức có thẩm quyền.
Thưa quý vị, sau hàng loạt vụ cháy gây thiệt hại lớn về người.
Những tưởng công tác phòng chống cháy nổ sẽ được người dân.
Chú trọng hơn. Thế nhưng thời gian qua, các vụ cháy.
Đặc biệt là cháy trong khu dân cư vẫn diễn biến phức tạp.
Làm thế nào để công tác phòng chống cháy nổ đạt hiệu quả và thực chất hơn?
Vẫn là bài toán đang được lực lượng chức năng tích cực đi tìm câu trả lời.
Xác định phòng cháy hơn chữa cháy, bốn tại chỗ là phương châm quan trọng hàng đầu.
Trong việc chữa cháy hiệu quả ngay từ khi mới phát sinh.
Chính vì vậy, một trong những giải pháp đang được Công an thành phố Hà Nội tập trung thực hiện.
Là nâng cao năng lực chữa cháy cho lực lượng tại chỗ, lực lượng chữa cháy cơ sở.
Và sự chủ động tham gia của người dân vào công tác này.
Địa bàn Hà Nội hiện có hơn 5.360 khu dân cư, trong đó có 433 khu dân cư có nguy cơ cháy nổ cao.
Gần 9.500 tuyến đường, phố, hẻm, ngõ nằm sâu từ 200 mét trở lên, xe chữa cháy không thể tiếp cận.
Bởi vậy, việc trang bị các kỹ năng, khả năng ứng phó, chữa cháy lúc ban đầu.
Cho lực lượng phòng cháy chữa cháy cơ sở.
hà nội tập trung thực hiện là nâng cao năng lực chữa cháy cho lực lượng tại chỗ lực lượng chữa cháy cơ sở
hà nội tập trung thực hiện là nâng cao năng lực chữa cháy cơ sở
Từ đầu năm đến nay, trên địa bàn không xảy ra vụ cháy nào gây thương vong về người.
Phường và tất cả các cơ sở trọng điểm có nguy cơ về cháy nổ.
Đều thành lập và duy trì đội phòng cháy chữa cháy tại chỗ.
Đảm bảo khi có sự cố xảy ra, việc tiếp cận hiện trường, cứu người bị nạn.
Và ngăn cháy lan trong khu dân cư được thực hiện nhanh chóng, hiệu quả.

hà nội tập trung thực hiện là nâng cao năng lực chữa cháy cơ sở
Nhà tập thể an toàn về phòng cháy chữa cháy. Những mô hình này đang được xây dựng ngày một sâu rộng trong các khu dân cư trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Lực lượng công an cơ sở cũng xác định vấn đề cốt lõi vẫn là phải duy trì thực chất.
Khuyến khích người dân cùng tham gia, đồng hành và từng bước thay đổi nhận thức.
Về công tác phòng cháy chữa cháy.
Thưa quý vị, hiện nay nhiều trường học trên cả nước đã và đang đẩy mạnh công tác giáo dục.
Lòng biết ơn cho học sinh đối với mọi lĩnh vực, mọi đối tượng trong cuộc sống.
Biết ơn ông bà, bố mẹ, thầy cô giáo.
Biết ơn những người xung quanh, biết ơn các loại tài nguyên như đất, nước và cả chính bản thân mình.
Để từ đó trân trọng những gì mà bản thân đang có mỗi ngày.
Vâng ạ, có thể thấy mục tiêu năm học mà ngành giáo dục đang tiếp tục hướng tới.
Không chỉ là nỗ lực đạt những thành tích học tập mà hơn hết là giúp các em học sinh.
Vận dụng kiến thức thành hành động, vận dụng từ trường đến gia đình và lan tỏa ra ngoài xã hội.
Hãy cùng đến với mô hình con đường biết ơn trong phóng sự ngay sau đây để hiểu rõ hơn về điều này.
hãy cùng đến với mô hình con đường biết ơn trong phóng sự ngay sau đây để hiểu rõ hơn về điều này
Đã giúp em Đào Hải Yến cũng như nhiều em học sinh khác ở ngôi trường này cảm nhận được sâu sắc lòng biết ơn. Con cảm thấy rất chi là vui khi mà được trải nghiệm con đường này của nhà trường đã công phu chuẩn bị ra.
Vì trước đây con đều nghĩ là lòng biết ơn nó là gì đó nó khá là cao siêu, như là mình phải gửi quà cáp cho người ta.
Nhưng mà sau khi đi con đường này thì con biết rằng lòng biết ơn chỉ đơn giản là biết ơn mọi thứ xung quanh.
Như là đất, nước, cỏ cây hay là biết ơn cha mẹ, biết ơn chính mình.
Và con thấy là mình phải biết ơn mọi người xung quanh nhiều hơn.
Chỉ qua những hành động đơn giản như là cố gắng giúp đỡ mọi người.
Rồi tiết kiệm nước và bảo vệ đất.
Không xả rác bừa bãi. Con được biết ơn này, con cần phải tiết kiệm và con cần phải tiết kiệm nước và cần phải bảo vệ môi trường ạ.
Biết ơn được bắt đầu bởi chữ biết, đó là khởi đầu của trí tuệ.
Biết không chỉ dừng lại ở hiểu ai đã giúp mình những gì.
Hãy mở rộng để nhận thức được những điều tốt đẹp trong cuộc sống.
Thấy rõ những nguyên nhân tạo nên điều tốt đẹp đó.
Để rồi không chỉ ghi nhớ, báo đáp phù hợp mà còn khơi dậy sự đồng cảm.
Lòng trắc ẩn và hành động tốt đẹp bên trong mỗi chúng ta.
Dù chúng ta có làm bất cứ điều gì, trở thành bất cứ ai và thành công vượt bậc như thế nào.
Thì mục đích chính trong cuộc đời này cuối cùng phải là hạnh phúc.
Và lòng biết ơn chính là chất liệu tạo nên điều đó.
Bước đi trên cái chặng đường đời nó giống như một cái con đường.
Và trên cái con đường đó chúng ta đã đón nhận rất nhiều cái điều mà mọi người đang trao đến.
Từ cây cối, thiên nhiên, đất đai.
Sông ngòi nước, hay là mẹ, là cha, là thầy cô, là những bạn bè.
Và từ đó khơi dậy cái sự biết ơn.
Và chuyển hóa thành những cái hành động, thành những cái cam kết thực hành những cái điều biết ơn.
Hay lan tỏa những cái điều tốt đẹp mà mình đang được đón nhận đó đến cho những cái người xung quanh.
Con đường biết ơn của trường xanh Tuệ Đức còn thể hiện những cam kết, in dấu vân tay để hành động.
Đôi khi chỉ một nụ cười.
Ánh mắt, một câu cảm ơn hay hành động tử tế dù rất nhỏ như tiết kiệm nước, bỏ rác đúng chỗ, không lãng phí đồ ăn.
Để biết rằng ta đang hạnh phúc vì được cho đi và lan tỏa những điều tốt đẹp, yêu thương đến cuộc sống này.
Hy vọng con đường biết ơn này sẽ được nhiều trường học hỏi và nhân rộng trên toàn quốc.